Bộ Giao thông Vận tải đã có quy định rõ ràng về quy trình cấp giấy phép lái xe.
Người dân cần tỉnh táo trước những quảng cáo đào tạo sát hạch lái xe không cần thi.
Đang xuất hiện tràn lan trên mạng xã hội.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Vừa rồi là một số nội dung nổi bật sẽ có trong chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay thứ hai ngày 21 tháng 2.
Thưa quý vị và các bạn.
Những lỗ hổng trong công tác đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe và công tác quản lý sau đào tạo.
Đã dẫn đến thực tế chất lượng lái xe không được như kỳ vọng.
Không ít vụ tai nạn giao thông đã xảy ra mà nguyên nhân xuất phát từ sự thiếu kỹ năng của người lái.
Tới đây thi lấy bằng lái xe sẽ khó khăn hơn và đó cũng là lý do.
Những quảng cáo lấy bằng không qua thi cử đã thu hút được khá đông người quan tâm.
Dù ai cũng biết những hậu quả nghiêm trọng có thể xảy ra nếu người lái không qua đào tạo tử tế.
Chúng ta sẽ đến với nội dung này sau khi theo dõi các tin tức cập nhật.
Mua bán trái phép 4 bánh heroin.
Hai đối tượng Vàng A Cú và Vàng A Súa cùng chú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai phát hiện bắt giữ.
Thực hiện hành vi mang sơn, dầu luyn, mắm tôm đến đổ và ném vào nhà của người dân.
Gây ô nhiễm môi trường, thiệt hại tài sản và khiến dư luận hoang mang.
Ba đối tượng Dương Vũ Thắng, Lê Văn Dương và Tòng Văn Thươi.
vừa bị công an huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên xử lý.
Nguyên nhân là do gia chủ mượn tiền của đối tượng Dương nhưng chưa trả theo thỏa thuận.
Vì bất cẩn quên tắt khóa từ, một người dân trú tại huyện Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã bị kẻ gian lợi dụng trộm cắp xe máy để trước nhà trị giá gần 100 triệu đồng.
Sau 2 ngày vào cuộc, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã truy xét, bắt giữ thành công đối tượng gây ra vụ trộm nói trên.
Thu hồi được tài sản trả lại cho bị hại.
Đó là Lê Kỳ Đức, 32 tuổi, trú tại phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Hôm qua, một số tỉnh thành trên cả nước đã có văn bản hỏa tốc.
Về việc tạm dừng đón học sinh tới trường.
Do số ca F0 tăng mạnh khi học sinh đi học trở lại.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai chỉ đạo tạm dừng việc tổ chức dạy và học trực tiếp.
Đối với tất cả các cấp học trên địa bàn thành phố Lào Cai cho đến khi có thông báo mới.
Thành phố Hà Nội trước đó đã thông báo tạm dừng kế hoạch đón học sinh.
Từ lớp 1 đến lớp 6 trở lại trường.
Do các ca nhiễm COVID-19 trong trường tăng và diễn biến xấu của thời tiết.
Tại tỉnh Đắk Lắk, học sinh mầm non, tiểu học và lớp 6 trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Sẽ chuyển sang học trực tuyến từ ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn.
Lắp hàng rào sắt trên vỉa hè để ngăn chặn tình trạng các phương tiện giao thông đi lên vỉa hè.
Trả lại phần đường cho người đi bộ.
Đây là cách làm đã được thực hiện từ trước tại một số tuyến phố tại Hà Nội.
Tuy nhiên trong những ngày vừa qua.
Thì cách làm này lại khiến cộng đồng mạng dậy sóng.
Liệu rằng việc dựng hàng rào sắt có phù hợp và thực sự giải quyết được vấn đề hay không?
Và những bất cập của việc làm này như thế nào?
Mời quý vị cùng đến với những bình luận và những quan điểm của cư dân mạng về cách làm này.
Những ngày qua, việc một số tuyến phố tại Hà Nội bị dựng hàng rào sắt trên vỉa hè.
Bịt toàn bộ mặt tiếp giáp với lòng đường.
Đã thu hút được sự chú ý của cư dân mạng.
Và đã có nhiều ý kiến bình luận.
Cũng như chia sẻ về vấn đề này trên không gian mạng.
Vừa lãng phí, vừa mất mỹ quan quá.
Hơn nữa, việc làm từng đoạn nhìn thiếu tính đồng bộ.
Vi phạm là do ý thức của người dân.
Một khi đã vi phạm thì dù có làm chắn thế, họ vẫn lách đi đó thôi.
Còn chiếm dụng hè đường một cách thuận lợi nữa.
Người tàn tật đi bằng cách nào nhỉ?
Nhìn cách làm như này thấy cảm tính quá.
Mà vẫn thấy người đi xe máy lách được đó thôi.
Nên xem lại tính hiệu quả của việc làm này.
Đông đảo cư dân mạng bày tỏ.
Quan điểm theo nhiều góc độ khác nhau.
Không ít ý kiến cho rằng.
Việc dựng hàng rào sắt trên vỉa hè là không phù hợp.
Và chỉ ra những mặt hạn chế của việc làm này.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cho rằng.
Việc dựng hàng rào sắt đã được làm trước đây.
Tại một số tuyến phố.
Đã nhận được sự phản ánh rất nhiều từ dư luận.
Về tính hiệu quả.
Vấn đề được cư dân mạng đặt ra.
Là việc làm này có thực sự đem lại kết quả như dự định hay không.
Chia sẻ trên báo mạng.
Đại diện Ban duy tu công trình hạ tầng giao thông.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Đơn vị lắp đặt hàng rào sắt trên vỉa hè cho biết.
Trên một số tuyến phố.
Tại khu vực nội đô.
Đang có tình trạng xe máy đi lên vỉa hè.
Gây mất trật tự giao thông.
Nhất là khu vực trước trường học, bến xe.
Nút giao thông có mật độ phương tiện lớn.
Sau khi có ý kiến của một số đơn vị có liên quan.
Ban duy tu giao thông.
Đã lắp đặt hàng rào sắt trên vỉa hè.
Nhằm ngăn chặn người đi xe máy đi lên vỉa hè.
Tất cả các vỉa hè đều nên lắp.
Tình trạng xe máy đi lên vỉa hè rất nguy hiểm.
Đặc biệt là các quận như Thanh Xuân, Cầu Giấy.
Rất nhiều người thiếu ý thức khi phóng xe lên vỉa hè.
Không chỉ có xe máy.
Mà cả ô tô nữa.
Vỉa hè đang làm đẹp.
Thì các vị phóng xe lên khiến mặt đá vỡ rồi hỏng hết.
Tôi đề nghị lắp hết tại các điểm nóng.
Việc lắp rào sắt cũng được.
Nhưng tùy thuộc vào từng vị trí cụ thể.
Không thể lắp tùy tiện.
Mà không có sự tính toán cụ thể, khoa học.
Xử phạt nguội.
Tại các điểm vỉa hè hay có phương tiện vi phạm.
Thì hợp lý hơn.
Theo quan điểm của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Xuân Cậy.
Giảng viên Đại học Giao thông Vận tải cho rằng.
Vỉa hè được thiết kế xây dựng.
Để phục vụ người đi bộ.
Đây là một trong các hạng mục chính.
Của một công trình giao thông.
Do vậy khi được đưa vào sử dụng.
Vỉa hè phải được xem như là công trình giao thông.
Không ai được phép xâm phạm.
Làm thay đổi chức năng.
Do vậy, việc dựng hàng rào sắt.
Để ngăn cản xe máy.
Vừa làm mất chức năng của vỉa hè.
Vừa sai thiết kế.
Còn theo ông Thân Văn Thanh.
Nguyên Chánh văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho rằng.
Ngoài chức năng phục vụ giao thông.
Vỉa hè còn là bộ mặt đô thị.
Do vậy, quản lý sử dụng vỉa hè cũng phải theo cơ chế mở.
Không thể dựng hàng rào khóa lại.
Việc dựng rào sắt trên vỉa hè tồn tại nhiều vấn đề bất cập.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng.
Để giải quyết vấn đề.
Các phương tiện giao thông đi vào phần đường của người đi bộ thì.
Nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông của bản thân mỗi người dân.
Bên cạnh đó.
Cần tăng cường các biện pháp xử phạt.
Để thay đổi hành vi của người vi phạm.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn.
Và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
@TruyềnHìnhCôngAn.
Thưa quý vị, liên quan đến quy trình học.
Và cấp giấy phép lái xe.
Bộ Giao thông Vận tải đã có quy định rất rõ ràng.
Về thời gian học tại một trung tâm đào tạo.
Được cấp phép thẩm định hồ sơ.
Thi sát hạch.
Bao gồm lý thuyết và thực hành.
Quy định cụ thể là như vậy.
Nhưng thời gian gần đây.
Trên mạng xã hội lại xuất hiện rất nhiều đoạn quảng cáo.
Về việc đào tạo lái xe không cần đi học.
Sát hạch lái xe không cần đến thi.
Có thể khẳng định đây là những hành vi khuất tất.
Và người dân hết sức cảnh giác.
Bởi những kẻ lừa đảo thường vẽ ra rất nhiều chiêu trò.
Để lấy bằng được tiền của nạn nhân.
Còn về phía người dân.
Sẽ phải đối mặt với nguy cơ.
Mua phải giấy phép giả.
Và khi bị phát hiện sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Chỉ cần vài thao tác đơn giản trên máy tính.
Tìm kiếm qua các trang mạng xã hội.
Những video quảng cáo về dịch vụ đào tạo bằng lái xe.
Kiểu như thế này sẽ hiện ra.
Thậm chí để tạo niềm tin.
Nhiều quảng cáo còn đưa cả hình ảnh.
Những đơn vị uy tín của Bộ Giao thông Vận tải.
Vận tải và Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Trung tâm sát hạch và đào tạo lái xe chúng tôi.
Xin thông báo nhận hỗ trợ làm bằng online.
Trực tuyến cho tất cả người dân trên 64 tỉnh thành cả nước.
Không cần có mặt và đi thi nhằm đảm bảo an toàn.
Tránh dịch COVID-19 hiệu quả.
Các bạn không cần thi bên mình.
Sẽ có người thi hộ các bạn, bao đậu 100%.
Nhận bằng bạn được kiểm tra bằng quét mã QR.
Ra đúng thông tin của các bạn mới thanh toán.
Với cách đào tạo và sát hạch.
Như trong quảng cáo của các clip vừa rồi.
Quý vị và các bạn nghĩ sao?
Về chất lượng đầu ra của những chiếc bằng lái xe.
Câu trả lời sẽ có ngay ở phần tiếp theo của phóng sự.
Gây tai nạn chết người.
Nhưng lái xe vẫn cố tình chạy trốn trách nhiệm.
Mặc dù hành động đó là cấm kỵ.
Trong mọi giáo trình đào tạo lái xe.
Hay ở một vụ tai nạn khác.
Tài xế xe tải này dù có bằng lái.
Nhưng bất chấp quy định vẫn chở quá số người.
Hậu quả, khi tai nạn xảy ra.
Số người thương vong là vô cùng lớn.
Có một số những cái đối tượng.
Mà vẫn còn chạy trọt.
Để mà giải quyết vấn đề.
Lấy.
Không thi nhưng vẫn có giấy phép lái xe.
Tôi nghĩ rằng chúng ta phải có giải pháp ngăn chặn.
Chính là chúng ta cần.
Quản lý chặt chẽ.
Giám sát học viên trong quá trình học.
Trong quá trình thi.
Nó phải người thực người thực.
Chúng ta phải.
Triển khai các hoạt động kiểm soát khác.
Liên quan đến lực lượng an ninh.
Thì có thể đảm bảo kiểm soát.
Các cái vấn đề liên quan đến.
Trong vấn đề cấp bằng lái xe.

Có rất nhiều vụ tai nạn giao thông.
Nghiêm trọng xảy ra.
Mà sau khi lực lượng chức năng điều tra nguyên nhân.
Thì nhận thấy kỹ năng điều khiển xe.
Của tài xế không tốt.
Cùng với đó là nhận thức về an toàn.
Và ý thức chấp hành luật giao thông.
Của người tài xế cũng không tốt.
Điều này đặt ra vấn đề.
Việc trang bị kỹ năng cho tài xế.
Trong quá trình đào tạo.
Bên cạnh đó là công tác giáo dục.
Ý thức chấp hành luật an toàn giao thông.
Trong quá trình đào tạo.
Khi cấp giấy phép lái xe.
Liệu có tồn tại vấn đề? Có thể nói rằng là cái công tác sát hạch cấp giấy phép lái xe của chúng ta và công tác đào tạo chúng ta đều có những quy chuẩn quy định rất là chi tiết về những cái điều kiện.
Về kết cấu cũng như các cái trang thiết bị cũng như nhân lực, vật lực để phục vụ cho công tác đào tạo và cấp giấy phép lái xe. Tuy nhiên là cũng có thể là có những cái trung tâm.
chúng ta cũng dễ dàng bắt gặp

Qua camera giao thông, chúng ta cũng dễ dàng bắt gặp nhiều tình huống vi phạm giao thông sơ đẳng của nhiều tài xế.
Dù không thể khẳng định.
Đâu là nguyên nhân chính?
Nhưng có lẽ đã đến lúc.
Chúng ta cần nhìn nhận.
Vấn đề đào tạo sát hạch lái xe.
Là một trong những vấn đề căn cơ.
Dẫn đến những tình trạng như vừa rồi.
Thưa quý vị và các bạn.
Những ngày vừa qua.
Thông tin về vụ án mạng.
Làm hai người thiệt mạng.
Một người bị thương.
Xảy ra vào ngày 15 tháng 2.
thưa quý vị và các bạn
Trên địa bàn xóm Tân Tiến.
Xã Dân Tiến.
Huyện Võ Nhai.
Tỉnh Thái Nguyên.
Được dư luận đặc biệt quan tâm.
Nguyên nhân bước đầu được xác định.
Là do mâu thuẫn.
Từ việc vay mượn tiền.
Và điều đáng nói.
Đây cũng chính là nguyên nhân.
Đã dẫn đến một số vụ án mạng.
Nghiêm trọng xảy ra.
Trong thời gian vừa qua.
Từ những vụ án cụ thể.
Đã xảy ra.
Có thể thấy rõ.
Mặc dù việc vay mượn tiền.
Là quan hệ dân sự.
Nhưng rất dễ phát sinh mâu thuẫn.
Và cuối cùng.
Là dẫn đến án mạng.
Nhận diện cụ thể hơn.
Về những nguyên nhân.
Dẫn tới trọng án.
Từ quan hệ vay cho vay tiền.
Cách ứng xử giữa các bên.
Trong việc giải quyết.
Các mâu thuẫn có thể xảy ra.
Trong cuộc sống hàng ngày.
Cũng như là những giải pháp.
Để có thể phòng ngừa án mạng.
Từ nguyên nhân xã hội.
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Sẽ là những phân tích.
Từ Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn.
Chuyên gia nghiên cứu về tội phạm học.
Phó Viện trưởng Viện An ninh Phi truyền thống.
Đại học Quốc gia Hà Nội.
Trước hết xin cảm ơn ông.
Đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ạ.
Thưa ông, từ vụ án mạng.
Tại Thái Nguyên vừa mới xảy ra.
Trong thời gian gần đây.
Và trước đó là tại một số địa phương.
Thì theo ông đâu là nguyên nhân chính?
Dẫn đến những vụ án mạng nghiêm trọng này ạ?
Chúng ta biết rằng là.
Trong thời gian qua.
Trong đời sống hàng ngày.
Xảy ra rất nhiều cái vụ án rất đau lòng.
Thậm chí là có thể gây thiệt hại.
Đến nhiều mạng sống.
Và nhiều người bị thương.
Gây mất an ninh trật tự ở địa phương.
Nó xuất phát từ những quan hệ dân sự.
Từ việc vay mượn.
Và chính cái từ vay mượn như vậy.
Mà mâu thuẫn nó bị tích tụ.
Nó kéo dài, nó không được hóa giải.
Một trong nguyên nhân chính là.
Khi vay mượn như vậy.
Thì người ta đã không thực hiện.
Các quyền và nghĩa vụ.
Trong hợp đồng dân sự.
Thứ hai là bên cạnh đó.
Thì những người đó không chỉ vi phạm.
Mà họ còn có thể nảy sinh mâu thuẫn.
Trong cái cách giải quyết.
Do sự thiếu hiểu biết của pháp luật.
Do thiếu cái sự hiểu biết về xã hội.
Thiếu thiện chí.
Thậm chí là có những hành động.
Mà mang tính là chiếm đoạt.
Hoặc là không sử dụng các công cụ pháp luật để giải quyết.
Từ những hiện tượng đó.
Nó dẫn đến những cái mâu thuẫn nổi.
Nó tích tụ phát sinh lớn.
Và câu chuyện của Thái Nguyên vừa rồi.
Là một trong những ví dụ điển hình.
Mà dư luận đang quan tâm.
Như vậy là có thể thấy.
Trong những vụ việc như thế này.
Thì việc ứng xử giữa các bên.
Cho vay và bên vay tiền.
Chưa được giải quyết hài hòa.
Đã dẫn đến là sự việc đã đi quá xa.
Trên góc độ nghiên cứu về tâm lý tội phạm học.
Thì ông có thể phân tích cụ thể như thế nào?
Về những biến chuyển trong vụ việc này ạ?
Chúng ta biết là một khi đã mâu thuẫn.
Nó nảy sinh ấy.
Thì người ta nếu như không có kỹ năng.
Thì thường nó bị đẩy tới.
Từ chuyện nhỏ.
Nó thành chuyện lớn.
Nếu không kịp thời hóa giải.
Thì nó tích tụ lâu dài.
Thì cái sự uất ức.
Rồi cái sự căng thẳng.
Rồi những cái sự mà nó xung đột.
Nó cứ tích tụ dần.
Nếu gặp những người mà họ tâm lý yếu.
Nhận thức kém.
Đặc biệt là những đối tượng.
Mà chúng ta gọi là đối tượng có nguy cơ đấy.
Thường là những người như là.
Những người hiểu biết pháp luật này ít này.
Hoặc những người càn quấy này.
Hoặc là làm ăn phi pháp này.
Hoặc những người thiếu hiểu biết về xã hội.
Rồi có những hành vi thường xuyên vi phạm pháp luật.
Và nếu ở những đối tượng như vậy.
Thì cái tính kích động.
Cái tính manh động.
Và hành động theo bản năng nó rộng hơn.
Khi mâu thuẫn không được hóa giải thì nó.
Càng ngày nó càng làm cho người ta.
Tìm cách sử dụng giải quyết các mâu thuẫn.
Không phải bằng các công cụ pháp luật.
Bằng các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Mà thực hiện theo cái bản năng của mình.
Nhất là khi các cái hành vi.
Mà giải tranh chấp mâu thuẫn.
Từ cái việc vay mượn.
Quan hệ dân sự đó.
Lại bị kích động.
Rồi bị đe dọa.
Hoặc là có những cái nhiều người tham gia vào.
Thì nó càng làm cho những bên ở trong cuộc.
Dẫn đến không kiểm soát hành vi.

Và đặc biệt một vấn đề.
Chúng ta biết là.
Cái hiện tượng mà những người họ có sẵn.
Những cái máu côn đồ.
Hoặc đôi khi trong người ta có sử dụng.
Những công cụ hỗ trợ.
Hoặc là vũ khí vật liệu nổ có trong tay.
Thì các đối tượng dễ sử dụng.
những cái hành
Những cái gọi là những cái vũ khí.
Cái hung khí đó.
Để gây án.
Mà khi gây án thì.
Nó sẽ dẫn đến hậu quả không lường.
Thậm chí là đặc biệt nghiêm trọng.
ông đã phân tích rất nhiều nguyên nhân
Dẫn đến những án mạng xuất phát.
Từ nguyên nhân là mâu thuẫn xã hội.
Và cụ thể là nguyên nhân.
Trong việc vay mượn tiền nói riêng.
Trên thực tế thì những cái vụ việc như thế này.
Cũng không phải là ít.
Và cũng đã xảy ra rất nhiều.
Chúng ta cũng đã rất là nhiều lần.
Phân tích và cảnh báo.
Vậy theo ông thì đâu sẽ là những giải pháp?
Để chúng ta có thể hạn chế được tình trạng này ạ?
Trước hết chúng ta thấy rằng là.
Trong cái quan hệ giao dịch hàng ngày.
Trong đời sống hàng ngày.
Vẫn thường xuyên.
Vẫn nảy sinh những mâu thuẫn.
Nhưng mà cái mâu thuẫn nhỏ.
Nếu như không biết hóa giải nó.
Thì nó sẽ dẫn đến những cái xung đột lớn.
Và nó dẫn đến hậu quả rất nghiêm trọng.
Vậy thì để làm thế nào đó.
Cho người ta.
Hạn chế được những hiện tượng.
Tiêu cực mà hậu quả.
Do từ những mâu thuẫn.
Nảy sinh nhất là quan hệ dân sự.
Thì trước hết là chúng ta phải.
Giáo dục cho người ta hiểu.
Biết pháp luật.
Chúng ta cần phải cảnh báo và răn đe.
Chúng ta thấy một câu chuyện.
Nếu như một người.
Họ biết rằng cái hành vi.
Họ sử dụng trái pháp luật đó.
Đánh người này.
Cướp đoạt, cưỡng đoạt tài sản này.
Cướp tài sản này.
Rồi cố ý thương tích này.
Để giải quyết cái mâu thuẫn.
Từ cái quan hệ dân sự đó.
Thì người ta có thể dẫn đến hậu quả.
Rất nghiêm trọng.
Và cái giá họ phải trả.
Ngay cho những người trong cuộc.
Đầu tiên là có thể bằng tính mạng.
Có thể bằng sức khỏe.
Bằng danh dự.
Không chỉ cho bản thân mình.
Mà nó còn ảnh hưởng.

Hậu quả cho chính người thân của mình.
Như cha mẹ, gia đình, vợ con.
Và không chỉ cho trước mắt.
Mà còn lâu dài cho tương lai.
Ảnh hưởng đến cả dòng họ.
Ảnh hưởng đến cộng đồng.
Và ảnh hưởng đến xã hội.
Nếu như người ta nhận thức được.
Hành vi của mình là như vậy.
Thì tôi tin rằng.
Nhiều người sẽ không hành động.
Cái điều thứ hai.
Cái việc mà chúng ta phải phát hiện sớm.
Những cái hành vi.
Mà nó xung đột mâu thuẫn.
Ở cơ sở.
Ở trên cái địa bàn đó.
Để chúng ta có cái biện pháp can thiệp.
Đó là ở chính quyền địa phương này.
Các lực lượng bảo vệ pháp luật.
Cơ sở.
Như công an xã.
Công an phường này.
Tổ dân phố này.
Rồi những cái tổ chức quần chúng.
Địa phương.
Rồi ngay cả trong những người cộng đồng xung quanh.
Chứ còn để đến khi.
Một khi mà hậu quả.
Nó mâu thuẫn nó quá lớn rồi.
Nó dẫn đến xung đột quá rộng rồi.
Và đến khó kiểm soát rồi.
Thì đã xảy ra hậu quả rồi.
Chúng ta mới chỉ đi chạy theo nó.
Để xử lý giải quyết.
Thì rất là đáng tiếc.
Cho nên là tôi cho rằng.
Cái điều quan trọng nhất.
Là phải nâng cao cái nhận thức.
Của mỗi con người.
Nhận thức của cộng đồng.
Và trách nhiệm của các cơ quan quản lý nhà nước.
Ở địa bàn.
Cũng như cơ quan bảo vệ pháp luật địa bàn.
Và các tổ chức quần chúng xã hội.
Và của cộng đồng.
Thì qua đó.
Những cái mâu thuẫn có thể từ nhỏ.
Chúng ta có thể hóa giải nó sớm.
Để không để dẫn đến nó.
Dẫn đến cái việc tích tụ.
Mà khi bị tích tụ như vậy.
Thì chúng ta biết là không biết điều gì sẽ xảy ra.
Và xảy ra khi nào.
Ông vừa đề cập đến một cái giải pháp rất là quan trọng.
Đấy là cần phải nắm tình hình.
Và phát hiện rất sớm ngay từ cơ sở.
Ngay từ khi mà những mâu thuẫn mới bắt đầu phát sinh.
Như vậy ở đây vai trò rất quan trọng.
Của lực lượng công an cơ sở.
Của các cấp chính quyền ở cơ sở.
Khi mà nắm tình hình.
Và giải quyết ngay từ rất sớm.
Thì ông có thể phân tích cụ thể hơn.
Về vấn đề này được không ạ?
Chúng ta biết rằng là quản lý nhà nước.
Về an ninh trật tự ở trên địa bàn.
Nó rất quan trọng.
Bởi vì mọi vấn đề đều nảy sinh từ cơ sở.
Từ tội phạm vi phạm pháp luật.
Hoặc thực hiện các chính sách.
Các quan hệ dân sự.
Quan hệ xã hội nó đều ở cơ sở.
Điều đầu tiên là chúng ta phải có cái biện pháp nghiệp vụ.
Để nắm cái tình hình.
Ở trong dân.
Những mâu thuẫn nảy sinh.
Trong quan hệ xã hội.
Quan hệ tình cảm.
Trong quan hệ giao dịch dân sự.
Nắm được cái như vậy.
Thì chúng ta sẽ có cái giải pháp.
Để mà phòng ngừa đấu tranh ngăn chặn.
Bên cạnh đó thì chúng ta biết là.
Các phát động phong trào quần chúng.
Cũng như phát huy cái vai trò.
Của các tổ chức ở cơ sở.
Từ hội phụ nữ, đoàn thanh niên.
Tổ mặt trận.
Và cái cộng đồng.
Người ta phát hiện những vấn đề mà.
Nảy sinh thì chúng ta sẽ có cách thức.
Để chúng ta ngăn chặn.
Rồi bên cạnh đó chúng ta phải có biện pháp.
Xử lý ngay ngay từ nhỏ.
Từ cái việc là kiểm điểm giáo dục.
Cho đến xử phạt hành chính.
Chúng ta dùng sức mạnh của cộng đồng.
Qua đó để có thể là.
Tạo ra một cái bầu không khí tốt đẹp.
Chúng ta vừa phân tích về vai trò của lực lượng cơ sở.
Thế còn đối với người dân.
Những chủ thể trong những cái mối quan hệ dân sự như thế này.
Thì ông có những chia sẻ thêm như thế nào?
Để họ có thể là.
Có những cái giải pháp để giải quyết mâu thuẫn ngay từ đầu.
Và vừa đảm bảo là đúng quy định của pháp luật.
Và không dẫn đến những cái hậu quả nghiêm trọng hơn ạ?
Tôi cho rằng là mỗi người dân chúng ta.
Trong cái việc để hạn chế những hậu quả rủi ro cho bản thân mình.
Cũng như xã hội.
Thì tất cả những quan hệ.
Chúng ta phải trên cơ sở pháp luật.
Chúng ta phải sử dụng pháp luật.
Và tôn trọng pháp luật, chấp hành pháp luật.
Và đồng thời chúng ta sử dụng các công cụ pháp luật để giải quyết.
Các cái quan hệ dân sự.
Thứ hai là chúng ta phải làm.
Minh bạch rõ ràng.
Và tôn trọng các quyền và nghĩa vụ.
Chứ chúng ta.
Nếu chúng ta vi phạm.
Đấy là một cái mầm mống để dẫn đến những cái hậu quả đáng tiếc.
Bên cạnh đó thì khi mà.
Có vấn đề nảy sinh thì mâu thuẫn.
Thì mỗi một người.
Chúng ta cần phải xây dựng cho mình.
Cái tính thiện chí.
Cái thiện chí trong cái giải quyết.
Đồng thời có một cái kỹ năng.
Để mà giải quyết những cái vấn đề tranh chấp.
Tránh đi hành vi kích động.
Đe dọa, thách thức.
Hoặc là chúng ta kích động.
Để dẫn đến cái mức độ mà.
Không làm chủ được hành vi.
Đồng thời là chúng.
Mỗi người dân.
Thì phải biết.
Ngoài cái tôn trọng pháp luật ra.
Thì phải dựa vào chính quyền.
Dựa vào công an cơ sở.
Dựa vào các tổ chức quần chúng.
Kể cả dựa vào trong gia đình dòng họ.
Những người tốt để qua đó.
Tham gia vào.
Hóa giải những cái mâu thuẫn đó.
Tránh để nó tích tụ kéo dài.
Và đồng thời ngoài cái sử dụng đó.
Thì bên cạnh đó.
Thì cần kịp thời.
Tố cáo, tố giác.
Những hành vi có dấu hiệu tội phạm.
Hoặc là có hành vi.
Bị thực hiện tội phạm.
Để một là bảo vệ bản thân mình.
Đồng thời là cũng ngăn chặn hành vi tội phạm.
Và đảm bảo cái an ninh trật tự ở cơ sở.
Đấy là những điều mà tôi cho rằng là.
Tốt nhất là những người dân này.
Tự phòng ngừa, tự bảo vệ mình là chính.
Như vậy rõ ràng là việc thiện chí này.
Bình tĩnh này, hiểu biết, thượng tôn pháp luật.
Là điều rất quan trọng để có thể.
Giúp hóa giải những mâu thuẫn ngay từ khi mới phát sinh.
Như vậy thì mới tránh dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng.
Như những vụ việc mà chúng ta vừa mới chứng kiến.
Trong thời gian gần đây đúng không ạ?
Đúng như thế.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn.
Đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân ạ.